Một thông tin vui trong việc đối phó với dịch COVID-19.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh khi nhiều nước trên thế giới đang chạy đua với thời gian.
Để nghiên cứu điều chế vaccine chống virus sars cov hai.
Giới chức y tế Mỹ thông báo đã bắt đầu cho thử nghiệm lâm sàng vaccine trên người.
Trong khi đó, Bỉ cũng cho biết đã phát triển thành công kháng thể có khả năng vô hiệu hóa loại virus gây chết người này.
Viện Y tế Quốc gia Mỹ cho hay hoạt động thử nghiệm lâm sàng đã được khởi động tại thành phố Seattle.
Đối với 45 tình nguyện viên là những người trưởng thành khỏe mạnh.
Thời gian thử nghiệm dự kiến kéo dài 6 tuần để có thể đánh giá đầy đủ về hiệu quả của vaccine phòng virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó, Viện Nghiên cứu Công nghệ Sinh học Flemish của Bỉ vừa phát triển thành công.
Một loại kháng thể có khả năng vô hiệu hóa virus SARS-CoV-2.
Ưu điểm của việc tìm ra kháng thể này là nhanh chóng giúp cơ thể người bệnh có được lớp áo chống lại virus.
Mà không phải chờ vào cơ chế tự miễn dịch thường phải phụ thuộc nhiều vào thể trạng của từng người.
Cũng như phải mất thời gian khá lâu.
Trước đó, một công ty dược phẩm của Đức cũng cho biết sẽ có được vaccine thử nghiệm trong tháng 6 hoặc tháng 7 tới.
Để xin cấp phép thử nghiệm trên người.